Tại Hà Nội, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã tiếp đoàn Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam do Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu, Phó Chủ tịch Thường trực Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam làm trưởng đoàn tới thăm, chúc Tết nhân dịp năm mới 2020 và chuẩn bị đón xuân Canh Tý.
hà nội ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng trường ban dân vận trung ương đã tiếp đoàn tới thăm chúc tết nhân dịp năm mới hai nghìn hai mươi và chuẩn bị đón xuân canh tí
hà nội ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng trường ban dân vận trung ương đã tiếp đoàn tới thăm chúc tết nhân dịp năm mới hai nghìn hai mươi và chuẩn bị đón xuân canh tí